Sau 8 tiếng đồng hồ nỗ lực khống chế, thì đến khoảng 0 giờ ngày 11 tháng 3, các lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy trên tàu dầu Hải Hà 18 tại cầu cảng K99, luồng sông Cấm thuộc phường Đông Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Vào hồi 16 h 30 phút ngày 10 tháng 3, tại cảng K99, luồng sông Cấm thuộc phường Đông Hải, quận Hải An, tàu Hải Hà 18 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà đã xảy ra sự cố cháy nổ khi đang xuất hàng.
Tàu chở 900 mét khối xăng A92. Khi xảy ra sự cố, tàu đã bơm được khoảng 300 mét khối, còn 600 mét khối trên tàu.
Trong khi vận hành xuất hàng, máy bơm bị kẹt, chủ phương tiện báo cáo và được Cảng vụ Hàng hải Hải Phòng cho phép.
Kéo ra khỏi khu vực cầu cảng để khắc phục, nhưng đã xảy ra sự cố cháy nổ trên tàu ngay sau đó.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cùng lãnh đạo thành phố đã đến hiện trường, trực tiếp chỉ đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các đơn vị liên quan khắc phục sự cố.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương huy động các phương tiện cùng 400 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Đến 21 h 50 phút, các lực lượng đã tổ chức thực hiện xong việc kéo tàu Hải Hà 18 khỏi cầu tàu tới khu vực an toàn.
Để khoanh vùng khắc phục sự cố tràn dầu. Sau đó hiệp đồng tác chiến bao vây, phun bọt để chữa cháy.
Đến giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế và dập tắt, sự cố không gây thiệt hại về người.